Tháng 3 năm 2020, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ tiếp nhận thông tin do Công an tỉnh Quảng Nam.
Và Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Nam cung cấp về việc có một người phụ nữ nghi bị bán sang Trung Quốc từ năm 1990.
Nhờ sự vào cuộc và giúp đỡ kịp thời của Công an tỉnh Quảng Nam, Công an tỉnh Phú Thọ đã xác minh nhân thân.
Và đưa người này trở về quê hương trong sự xúc động nghẹn ngào của gia đình và người thân.
Trong căn nhà sàn lợp lá cọ đơn sơ thuộc xã khó khăn của huyện miền núi Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Ông Hà Văn Hoạt vẫn chưa hết xúc động khi nghĩ về chuyện có thể gặp lại người con gái Hà Thị Chiến đã thất lạc cách đây hơn 20 năm. Tôi thấy con tôi về tôi quá quá mừng thôi. Ừ. Còn chưa nó chưa về thì luôn ngày nào là tôi cũng nghĩ đến con, không có ngày nào khỏi. Ừ. Thế đây là gia đình chúng tôi, ông hai người già với chị em bây giờ là rất là cảm ơn.
Chính phủ của nhà nước và các đồng chí công an cứu được con tôi về là tôi quá mừng. Chị Chiến cho biết do xảy ra dịch bệnh COVID-19, chị được một số người ở cùng giúp đỡ bỏ trốn.
Khi về đến Việt Nam, Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã giúp đỡ chị bắt xe về Phú Thọ.
Sau khi chị Chiến trở về địa phương, lãnh đạo các cấp ở địa phương đã đến gặp gỡ, thăm hỏi, động viên chị Chiến và gia đình.
Tới đây địa phương cũng sẽ phối hợp với các ban ngành tổ chức chính trị, xã hội tạo điều kiện thuận lợi.
Đồng thời hỗ trợ tốt nhất cho chị Chiến và gia đình để chị sớm hòa nhập, ổn định cuộc sống.